Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức tống đạt các quyết định khởi tố bị can.
Và tiến hành bắt tạm giam 7 đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Đáng chú ý là các đối tượng trong độ tuổi từ 16 cho đến 18 tuổi.
Theo tài liệu điều tra, vào tối ngày 22 tháng 10 năm 2022, tại quán cà phê thuộc phường Phước Long.
Hai thanh niên là Bùi Thế Thiên Long và Nguyễn Ngọc Phú mâu thuẫn với nhóm 7 đối tượng trên.
Long và Phú đã hỗn chiến với nhóm 7 đối tượng trên.
Hậu quả làm Bùi Thế Thiên Long thương tích 87% và Nguyễn Ngọc Phú thương tích 7%.
Tại tỉnh Hà Tĩnh, Công an huyện Cẩm Xuyên vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với đối tượng Trần Văn An, chú huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 2 giờ ngày 29 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Xuyên.
Nhận tin báo tại nhà bà Lê Thị Hồ thuộc thôn Mỹ Sơn, xã Cẩm Mỹ, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Xảy ra vụ việc anh Nguyễn Hữu Thiên, chú huyện Cẩm Xuyên, bị Trần Văn An, chú Nghệ An, sử dụng dao chém nhiều nhát.
Sau khi gây án, đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Người dân đã đưa nạn nhân đi bệnh viện cấp cứu.
Đến khoảng 5 giờ sáng, đối tượng Trần Văn An bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thu giữ một con dao là hung khí mà đối tượng dùng để gây án và một số tăng vật liên quan.
Gây dối trật tự công cộng, ba đối tượng là Võ Thành Phước, Trần Quốc Huy và Võ Văn Cảnh cùng chú huyện Châu Thành.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang tạm giữ để điều tra.
Kết quả điều tra ban đầu vào tối ngày 30 tháng 3, sau khi nhậu, Võ Thành Phước đã thách thức với một thanh niên qua mạng xã hội.
Võ Thành Phước cùng Trần Quốc Huy, Võ Văn Cảnh và gần chục đối tượng mang theo dao tự chế, bom xăng.
Điều khiển xe mô tô đi tìm người thanh niên.
Để giải quyết mâu thuẫn. Khi đến trước một quán cà phê trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, gặp một nhóm thanh niên vừa ra khỏi quán.
Nhóm Võ Thành Phước đã dùng bom xăng ném vào nhóm thanh niên thì bị lực lượng công an khống chế bắt giữ.
Thủ đoạn tinh vi của các đối tượng hoạt động tín dụng đen cũng là nguyên nhân khiến cho hoạt động này có những diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, với tinh thần quyết liệt triệt xóa tận gốc, Công an tỉnh Thanh Hóa đã đồng loạt ra quân.
Và triệt xóa 6 điểm cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự trên địa bàn các huyện Triệu Sơn, Thọ Xuân và thành phố Thanh Hóa.
Đây là những điểm cho vay lãi nặng có quy mô hoạt động lớn, tổng số tiền các đối tượng đã cho vay là hơn 33 tỷ đồng.
Qua khám xét tại các cơ sở này, lực lượng công an đã thu giữ 77 xe máy, 2 xe ô tô, hơn 1,2 tỷ đồng tiền mặt, 19 điện thoại di động.
Hàng trăm giấy tờ cầm cố thế chấp như là sổ đỏ, giấy phép lái xe, đăng ký xe ô tô, xe máy các loại.
Hồ sơ mua bán nhà đất, xe ô tô và nhiều tài sản, sổ sách, tài liệu khác có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự 10 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an huyện Nhơn Trạch bất ngờ đột kích vào một căn hộ trong khu biệt thự cao cấp thuộc xã Đại Phước, huyện Nhơn Trạch.
Bắt quả tang 8 đối tượng.
Tăng vật thu giữ là.
Bốn bịch ma túy khay, hai đĩa sử dụng ma túy, bốn loa và đèn màu chớp cùng một số dụng cụ phương tiện liên quan.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch đã bắt khẩn cấp Trần Đa Khoa, chú tỉnh Long An, thu giữ một gói ma túy khay, 40 viên thuốc lắc.
Bắt giữ 929 vụ với 2.226 đối tượng. Tang vật thu giữ 28,92 kg heroin, 95,82 kg ma túy tổng hợp, 1,79 kg cần sa, 1.700 ml dung dịch ma túy tổng hợp và rất nhiều tang vật tài liệu liên quan.
Điều tra vào tối ngày 22 tháng 10 năm 2022, các đối tượng trên đang ngồi uống cà phê tại một quán cà phê trên đường số 28, phường Phước Long thì có hai thanh niên tên là Bùi Thế Thiên Long và Nguyễn Ngọc Phú đi xe máy chạy qua.
Cho rằng nhóm thanh niên ngồi uống cà phê nhìn đều mình nên Long và Phú quay xe lại gây sự và dùng tay đánh vào mặt của lại Nguyễn Hùng Anh và một thanh niên khác dẫn đến xô xát đánh nhau.
Các đối tượng trên đã dùng dao, gậy gỗ, gạch, ghế đánh Long và Phú. Hậu quả làm Bùi Thế Thiên Long bị thương tích 87% và Nguyễn Ngọc Phú bị thương tích 7%.
Công an quận Cẩm Lệ, Đà Nẵng vừa bắt khẩn cấp đối tượng Phạm Văn Chánh, tạm trú tại quận Cẩm Lệ để điều tra làm rõ về hành vi làm giả công an lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Khám xét tại nhà riêng của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu liên quan, trong đó có con dấu màu đỏ có dòng chữ Ủy ban Nhân dân quận Sơn Trà nghi là giả.
Cấp hàm công an và nhiều bộ quân phục cảnh sát cơ động có in tên Phạm Văn Chánh.
Đối tượng khai nhận đã liên hệ với một bị hại là người quen trú tại Quảng Nam và đưa ra thông tin là công an thành phố Đà Nẵng đang khởi tố điều tra vụ cưỡng đoạt tài sản có liên quan đến ba nhân viên đang làm việc tại văn phòng luật của bị hại.
Sau đó Chánh hứa sẽ xin cho ba nhân viên này không bị xử lý hình sự với giá chạy án là 250 triệu đồng.
Sau khi nhận của bị hại 100 triệu đồng, đối tượng liền ngắt liên lạc. Với thủ đoạn tương tự.
Chánh đã thực hiện hành vi lừa đảo nhiều người tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam với mức giá lên đến 100 triệu đồng một trường hợp.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.
Ngoài hình thức đá gà truyền thống cá cược thì đá gà trực tuyến ăn tiền cũng phổ biến không kém.
Minh chứng là khá nhiều vụ việc được lực lượng công an các tỉnh thành phố bắt quả tang xử lý.
Và mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm giữ hình.
Sự 4 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng Internet.
Trước đó qua công tác nghiệp vụ, Công an huyện Nhơn Trạch đã phát hiện bắt quả tang 4 đối tượng gồm Lý Thị Kim Liên.
Ngô Minh Khang, Phan Trung Thành cùng chú tại tỉnh Đồng Nai và Nguyễn Văn Nam chú tại tỉnh Kiên Giang.
Đang đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức đá gà qua mạng internet tại nhà của Liên.
Tăng vật thu giữ gồm một giấy tờ ghi phơi tính tiền.
Các con bạc thắng thua, một laptop, một điện thoại di động và 25 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Liên thừa nhận đã sử dụng laptop đăng nhập vào các trang web.
Phát trực tiếp các trận đá gà cho con bạc xem và đặt cược với số tiền mỗi trận từ 3 đến 20 triệu đồng.
Cũng liên quan tới hành vi đánh bạc, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn vừa xét xử sơ thẩm công khai vụ án hình sự.
Đối với 19 bị cáo về tội tổ chức đánh bạc và tội đánh bạc.
Xảy ra tại huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn vào tháng 2 năm 2000.
Theo cáo trạng, với vai trò chủ mưu, Đồng Thanh Toàn tổ chức cho 18 người đánh bạc tại căn nhà sàn bỏ hoang.
Thuộc thôn Bản He, xã Xuân Lạc, huyện Trợ Đồn.
Toàn bộ phân công cho Long Văn Thụy và Sầm Văn Bách là người cảnh giới.
Khi bị lực lượng công an ập vào kiểm tra, các bị cáo đều bỏ chạy lên rừng.
Sau khi vận động 12 người quay trở lại hiện trường và một số người tự động ra đầu thú sau đó.
Tổng số tiền thu giữ là gần 110 triệu đồng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Đồng Thanh Toàn 21 tháng tù giam về tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Bị cáo Long Văn Thụy 18 tháng tù giam.
Các bị cáo còn lại mỗi người nhận bản án từ 6 đến 9 tháng tù giam.
Thưa quý vị, thủ đoạn tinh vi của các đối tượng hoạt động tín dụng đen cũng là nguyên nhân.
Khiến cho hoạt động này có những diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, với tinh thần quyết liệt triệt xóa tận gốc, Công an tỉnh Thanh Hóa đã đồng loạt ra quân.
Và triệt xóa 6 điểm cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự trên địa bàn các huyện Triệu Sơn, Thọ Xuân và thành phố Thanh Hóa.
Đây là những điểm cho vay nặng lãi có quy mô hoạt động lớn.
Tổng số tiền mà các đối tượng đã cho vay là hơn 33 tỷ đồng.
Qua khám xét tại các cơ sở này, lực lượng công an đã thu giữ 77 xe máy, 2 xe ô tô, hơn 1,2 tỷ đồng tiền mặt.
Chín điện thoại di động, hàng trăm giấy tờ cầm cố thế chấp khác như sổ đỏ, giấy phép lái xe, đăng ký xe ô tô, xe máy các loại.
Hồ sơ mua bán nhà đất, xe ô tô và nhiều tài sản, sổ sách, tài liệu có liên quan đến hoạt động cho vay trong giao dịch dân sự.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã cử nhiều tổ công tác đến 48 địa phương trong cả nước phối hợp kiểm tra, đôn đốc.
Xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra nồng độ cồn người tham gia giao thông.
Kết quả đã phát hiện, lập biên bản bàn giao cho công an địa phương xử lý nhiều trường hợp người điều khiển phương tiện giao thông.
Có nồng độ cồn trong hơi thở vượt mức cho phép. Tất cả các trường hợp đều bị giữ xe và giấy phép lái xe.
Trong những ngày tới, tổ công tác tiếp tục phối hợp với công an địa phương duy trì việc kiểm tra trật tự an toàn giao thông.
Quyết liệt xử lý các hành vi vi phạm về nồng độ cồn, xe quá khổ quá tải, cơi nới thành thùng, chạy quá tốc độ quy định.
Kiểm soát xe quá niên hạn, hết hạn đăng kiểm, đăng ký giả, tẩy xóa, xe không đảm bảo tiêu chuẩn an toàn về kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Xe ô tô khách chở quá số người quy định và các trường hợp lái xe sử dụng giấy phép lái xe giả.